Thưa quý vị, theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn một số tỉnh Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong những ngày qua, mưa lớn, sạt lở, rông lốc xảy ra đã khiến 6 người tử vong.
Lâm Đồng là 4 người, Bình Thuận 1 người, Bạc Liêu là 1 người.
Mưa rông và lốc xoáy cũng đã làm 13 người bị thương ở Kiên Giang.
Cùng với đó, mưa lớn khiến 89 ngôi nhà bị sập, 446 ngôi nhà bị hư hại, tốc mái.
Đồng thời gây hư hại 3.869 ha lúa và 184,8 ha hoa màu bị ngập.
Hàng trăm con gia súc gia cầm bị chết, 12 hectare thủy sản thiệt hại nặng.
Sạt lở cũng gây ách tắc tại nhiều tuyến đường giao thông.
Trước tình hình trên, chiều ngày 1 tháng 8, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đề nghị các tỉnh, thành phố khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Theo dõi chặt tình hình mưa lũ, tổ chức lực lượng kiểm tra rà soát các khu dân cư.
Khu vực đường giao thông có nguy cơ sạt lở để chủ động di rời sơ tán.
Tổ chức canh gác tại các khu vực ngầm tràn, khu vực đang bị sạt lở vùi lấp.
Và khu vực ngập sâu để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Chỉ đạo kiểm tra rà soát triển khai phương án vận hành.
Và đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ.
Hồ thủy lợi sung yếu, bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết.
Và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối tượng Dinh Minh Quang, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố.
Từ năm 2020 cho đến nay.
Danh Minh Quang thường xuyên sử dụng mạng xã hội.
Để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và live stream.
Có nội dung xuyên tạc, đưa thông tin sai sự thật về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Chính sách an sinh xã hội của địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hành vi của đối tượng Quang diễn ra trong thời gian dài.
Mang tính hệ thống, vi phạm luật an ninh mạng.
Đã bị xử phạt vi phạm hành chính nhưng vẫn ngoan cố và không sửa đổi.
Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án hình sự.
Đối với bị cáo A Hồ, trú tại thôn 10 xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 18 h ngày 23 tháng 8 năm ngoái.
A Hồ ngồi uống rượu cùng với A Song và ông A Bình là bố ruột của A Hồ.
Tại nhà của ông A Bình ở thôn 10, xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy, tỉnh Con Tum.
Trong bữa nhậu.
A Song xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau với Y Ngoan là người yêu của A Song.
Bực tức, A Song đứng dậy ném đồ đạc trong nhà của ông A Bình.
Và rút phích cắm điện quăng mạnh ra sau.
Làm phích cắm trúng vào đầu của ông A Bình gây chảy máu đầu.
Thấy vậy, A Hồ tức giận đã lấy con dao dài khoảng 60 cm.
Chém vào vùng đầu A Song.
Làm cho A Song bị tổn thương cơ thể với tỷ lệ thương tích 64.
Kết thúc phiên tòa, căn cứ vào tính chất, mức độ hành vi phạm tội của bị cáo A Hồ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt A Hồ 9 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị, từ việc chưa nhận thức rõ được mối nguy hiểm.
Cũng như vì tò mò mà một số người dân tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã đặt mua linh kiện vũ khí trên mạng xã hội về để tự lắp ráp theo hướng dẫn.
Nếu như không được cơ quan chức năng kịp thời phát hiện xử lý.
Thì chưa biết sẽ gây ra những hậu quả đáng tiếc như thế nào.
Và trước vấn đề này, lực lượng công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã ra quân tổng ra soát.
Tăng cường công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Video hướng dẫn ở trên mạng và lắp ráp thành một khẩu súng. Và trong quá trình sử dụng thì vì lực lượng chức năng phát hiện.
Và hành vi này là trái với quy định của pháp luật.
Tôi hứa tôi sẽ không tái phạm nữa.
Tương tự như thanh niên trên.
Thanh niên cùng bản này cũng đặt mua trên mạng số linh kiện vũ khí.
Ở trên mạng xã hội với mục đích để bắn chim.
Em cũng không nhớ rồi cái trang web này.
Vì cũng lâu rồi.
Em mua tổng số tiền là bao nhiêu tiền?
Tổng số tiền là 2,5 triệu.
Em mua bằng, em nhận bằng hình thức nào?
Mua qua shipper, xong shipper giao hàng.
Em nhận bao nhiêu đơn? Hai đơn ạ, hai đơn.
Tổng số tiền là bao nhiêu tiền?
Cả hai lơn là tổng số tiền.

Thành có súng rồi.
Được cán bộ.
Xuống tuyên truyền.
Thì em đã bàn giao và nộp cho công an rồi ạ.
Sau khi nghe tuyên truyền.
Thì em cũng nhận thức được và hành vi của em.
Sai, sai pháp luật.
Thế là em lấy khẩu súng ra nộp ạ.
Từ đầu năm 2022 đến tháng 6 năm.

Công an huyện Mường La đã thu 135 hiện vật các loại.
Trong đó có 57 khẩu súng kíp.
Khẩu súng cồn.
Nòng súng.
Kíp nổ.
Năm viên đạn ak.
Riêng trong đợt cao điểm rà soát.
Đấu tranh với tội phạm mua bán vận chuyển trái phép.
Vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Trên tuyến biên giới, không gian mạng.
Dịch vụ bưu chính, phương tiện giao thông.
Công an huyện đã thu hồi 10 khẩu súng hơi.
Bộ linh kiện.
Qua quá trình rà soát kiểm tra.
Chúng tôi kết hợp với lại vận động tuyên truyền.
Cơ bản về ý thức của người dân là tốt.
Tuy nhiên là.
Người dân đang chưa hiểu được rằng là.
Mua linh kiện này là trái quy định của pháp luật.
Sau khi được tuyên truyền vận động.
Người dân đã giao nộp.
Thời gian tới nếu như.
Người dân vẫn có người vi phạm.
Thì chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý dứt điểm.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
trong đợt cao điểm
trong thời gian tới
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc.
Và kế hoạch công an huyện đã tham mưu xây dựng.
Sẽ tiếp tục chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Trọng tâm là đội hình sự kinh tế ma túy.
Và đội quản lý hành chính.
Phối hợp với công an xã thị trấn.
Để rà soát các đối tượng mà có biểu hiện.
Có điều kiện khả năng tàng trữ.
Sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ trái phép.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và tăng cường công tác.
Tuyên truyền đến người dân.
Trong việc sử dụng.
Và tàng trữ trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Hiểm họa từ vũ khí vật liệu nổ.
Là đã rõ.
Tuy nhiên, mỗi người dân cần tự nâng cao nhận thức.
Không học theo các video clip hướng dẫn.
Chế tạo vũ khí trên mạng xã hội.
Để những tình huống đáng tiếc xảy ra.
Tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Tối ngày 1 tháng 8.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Xác nhận đã bắt được nghi phạm.
Sát hại nam thanh niên bằng hàng chục nhát dao.
Tại thành phố Thuận An.
Bước đầu các nghi phạm được xác định là.
Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000.
Và Lê Thị Mỹ Anh sinh năm hai nghìn.
Cùng thường trú tại tỉnh An Giang.
Hai đối tượng này khai nhận vào dạng.
Sáng ngày 31 tháng 7.
Đã dụ một nam thanh niên sinh năm hai nghìn.
Quê ở Hậu Giang.
Đến bãi đất trống.
Trên đường Thuận Giao 25.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Để sát hại và cướp xe máy.
Khi đang trên đường bỏ trốn thì bị bắt giữ.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7.
Người dân phát hiện thi thể của nạn nhân.
Tại một bãi đất trống.
Khám nghiệm tử thi phát hiện nạn nhân.
Đã bị hàng chục nhát dao đâm.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Một số tỉnh Nam Trung Bộ, Tây Nguyên.
Và vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong những ngày qua.
Mưa lớn, sạt lở, rông lốc xảy ra.
Đã khiến 6 người tử vong.
Lâm Đồng 4 người, Bình Thuận 1 người, Bạc Liêu 1 người.
Mưa rông, lốc xoáy.
Cũng đã làm 13 người bị thương ở Kiên Giang.
Cùng với đó, mưa lớn đã khiến
Chín ngôi nhà bị sập.
446 ngôi nhà bị hư hại tốc mái.
Đồng thời gây hư hại.
Và 184,8 hectare hoa màu bị ngập.
Hàng trăm con gia súc gia cầm bị chết.
Hai hectare thủy hải sản thiệt hại nặng.
Sạt lở cũng đã gây.
Ách tắc tại nhiều tuyến đường giao thông.